Thưa quý vị và các bạn, phụ gia thực phẩm là mặt hàng kinh doanh có điều kiện.
Tuy nhiên đang có tình trạng mua bán công khai, không ai quản lý.
Đây là mặt hàng dùng trong ăn uống và với những gì mà phóng viên ANTV ghi nhận ngay được sau đây.
Thì chắc hẳn nhiều người sẽ thấy rất lo lắng.
Trong vai người mua hàng, phóng viên An ninh TV đã có mặt tại quầy bán hàng phụ gia thực phẩm trên phố Hàng Buồm, Hà Nội.
Ngỏ ý muốn mua chất làm trắng cho thực phẩm và ngay lập tức chúng tôi được người chủ cửa hàng giới thiệu và hướng dẫn như thế này.
Chỉ với 85.000 đồng, tôi đã mua được những gói bột trắng như thế này, không rõ nguồn gốc, nhãn mác, xuất xứ, thành phần và hướng dẫn sử dụng.
Và đây được người bán hàng cho là bột phụ gia thực phẩm.
Theo ông Trần Tuấn, tiến sĩ dịch tế học và sức khỏe dân số.
Rất khó biết được chất lượng cũng như tác hại như thế nào.
Bằng mắt thường cũng có thể thấy không hề có dấu hiệu an toàn nào, không nhãn mác, nguồn gốc.
Vấn đề của nó là khi đưa vào trong tiêu thụ, đưa vào ăn vào trong người thì ảnh hưởng thế nào đến sức khỏe.
Thì cái đấy nó phải có cái cơ quan chăm sóc về sức khỏe, cơ quan y tế ra cái chúng tôi gọi là cái.

Đọc cái này xem thì mình thấy làm gì có cái cấp.
Nhận chứng phép của bên cơ quan y tế, chúng ta không có.
Thế còn lại những các cái sản phẩm này thì chúng ta đều thấy rằng làm gì có cái dấu hiệu nào thể hiện rằng là bên y tế họ đã có ý kiến cho phép sử dụng.
Cho nên đây có thể nói rằng là hoàn toàn nằm ngoài cái sự kiểm soát của bên ngành chuyên môn y tế.
Thế mà đối với những vấn đề này chúng ta quan tâm là quan tâm đến sức khỏe, cho nên phải là cơ quan y tế đánh giá.
Không chỉ có thị trường trôi nổi mà trên mạng chỉ cần một cú click chuột mua phụ gia thực phẩm.
Thì cả ngàn những sản phẩm như thế này hiện ra.
Không cần ra chợ mà khách hàng cũng có thể mua tất cả những chất phụ gia mà mình muốn.

có chị ở đâu ạ
Muốn hỏi là.

Chị vừa đọc thì có cái loại nào nó gây hại cho cái thực phẩm.
Mình sử dụng không? Hay là đều có thể dùng được cho thực phẩm?
Như vậy, hiện nay thị trường phụ gia thực phẩm vẫn được mua bán khá dễ dàng.
Mà chưa có được sự quản lý chặt chẽ của cơ quan.

Không ai có thể biết chắc những phụ gia này nếu được sử dụng không đúng cách vào thực phẩm.
Nó sẽ gây tác hại như thế nào đến người tiêu dùng?